Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, thời gian qua tại Lào Cai đã phát triển mô hình.
Dòng họ tự quản mang lại nhiều hiệu quả thiết thực trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Với cách làm sáng tạo, mô hình này đã phát huy được sức mạnh, sự đoàn kết của các dòng họ.
Góp phần tích cực trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được thành lập từ năm 2013, mô hình dòng họ vàng tự quản về an ninh trật tự tại thôn Làng Kim.
Xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã mang lại hiệu quả tích cực trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Họ Vàng hiện có 39 hộ sống tập trung tại xã Quang Kim.
Từ khi thành lập dòng họ, đã tổ chức thực hiện tốt quy ước dòng họ, tập trung phát triển kinh tế, xóa bỏ những hủ tục lạc hậu.
Sau khi thành lập thì chúng tôi đã triển khai quán triệt đến các chủ hộ của trong dòng họ Vàng.
Xây dựng được quy ước để thực hiện công tác an ninh tự quản.
Thôn bản thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác tự quản ở thôn bản.
Hầu hết trong dòng họ Hoàng đã tích cực lao động sản xuất, đưa các mô hình phát triển kinh tế vào.
Để đời sống của bà con trong họ Vàng ngày càng phát triển.
Trong dòng họ thì không có hộ nghèo.
Theo quy ước, các gia đình trong các dòng họ tự quản có trách nhiệm quan tâm giáo dục con em của mình.
Tránh xa các tệ nạn xã hội, tập trung học tập, nâng cao hiểu biết về chính sách pháp luật của nhà nước.
Nếu phát hiện người nào trong dòng họ vi phạm pháp luật.
Sẽ báo ngay cho cơ quan chức năng để giải quyết và xử lý theo quy định của pháp luật.
Các cái dòng họ tự quản cũng như các hội đồng hương, rồi các thôn bản, các thôn biên giới tự quản.
Về đường biên mốc giới thì tất cả các mô hình đều có cái cố gắng và xây dựng được những cái quy chế hoạt động cũng như.
Quy ước của từng cái mô hình một và đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như là thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và đưa pháp luật vào cuộc sống.
Và duy trì hạn chế được những mặt trái xã hội xâm nhập vào địa bàn.
Việc thành lập các mô hình dòng họ tự quản trên địa bàn tỉnh Lào Cai không những góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng nông thôn mới bền vững mà còn nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho mỗi gia đình, dòng họ.
Từ đó các dòng họ luôn nghiêm chỉnh chấp hành tốt chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Mọi mâu thuẫn nảy sinh trong và ngoài dòng họ đều được giải quyết kịp thời.
Bảo đảm tinh thần đoàn kết, thực hiện tốt quy ước, dòng họ không có ai vi phạm pháp luật.